Và góp phần cứu được những đứa trẻ chẳng may bị đuối nước khi phải đi đò, đi thuyền đến trường.
Những ngày đầu tiên bắt tay vào sản xuất cặp phao và các sản phẩm phao cứu sinh.
Bà Nga đã phải tự mày mò, tìm hiểu và đặt những đường kim mũi chỉ đầu tiên cho sản phẩm của mình.
Bề ngoài chiếc cặp phao không khác biệt nhiều so với cặp đi học bình thường.
Tuy nhiên, nó được làm bằng một loại vật liệu nhẹ giúp tạo sức nâng cho người đeo khi bị rơi xuống nước.
Vỏ cặp được làm bằng một loại bạt không thấm nước.
Bên trong thân cặp được gắn thêm một tấm bọt xốp polyurethane.
Sẽ trở thành một chiếc phao rất hữu ích trong những tình huống ngặt nghèo.
Qua thử nghiệm, cặp có thể nâng một người có sức nặng khoảng 50 kg nổi lên mặt nước mà không cần tác động nào từ.
Cơ thể. Chiếc cặp còn được thiết kế với những màu sắc nổi bật như đỏ, xanh, cam để dễ dàng nhìn thấy.
Để mà sản xuất các cặp thông thường ấy thì ta có thể là ví dụ như là trong trường hợp về chất liệu về vải thì ta có thể dùng các cái vải bình thường.
Nhưng mà ta làm về vấn đề cặp phao thì ta phải dùng các cái vải như là vải polyester và bên trong có tráng nhựa.
bên trong có tráng nhựa để dùng để dùng để dùng
Ta không thấm nước vào.
Thứ hai đó là cái chỉ.
Cái chỉ thì mình phải dùng loại cái chỉ tốt nhất để mà dùng đến cái cặp.
Vì là khi mà bình thường ấy, các cái cặp bình thường ấy thì là các em chỉ đeo ở trên cạn thôi.
Thì là nó không vấn đề.
Ví dụ như trong trường hợp nó có sức chỉ thì nó cũng không vấn đề gì xảy ra.
Nhưng mà trong quá trình cặp phao mà nếu như mà mình không dùng chỉ tốt hoặc là dùng các cái chất liệu vải tốt.
Thì là khi mình rơi xuống nước thì nó dễ bị bục.
Vấn đề là cái sứ mệnh của học sinh đấy là nó rất nguy hiểm.
Cho nên là những cái chất liệu của cái cặp thì tuyệt đối là tìm cho nguyên liệu rất là chuẩn.
Còn trong cái cặp đấy thì cái kết cấu là có vậy nhưng mà mình có thể biến hóa thay đổi nó đi.
Ví dụ cách cái phối màu này, màu sắc rồi sức nâng mình có thể thay đổi được này.
Thế hoặc là ví dụ mình biến hóa thì mình sáng chế thêm về cái ba lô.
Để cho các đối tượng học sinh lớn.
Hơn thì phù hợp, bởi vì khi mà cái cặp phao thì cái lượng sách đựng được của các cháu nó bé.
Hoặc là cái sức nâng của các cháu nó lại không đảm bảo.
Một số cháu cấp 2 chẳng hạn thì cháu không biết bơi.
Cháu cũng vẫn cần dùng đến cặp phao thì cái ba lô nó phù hợp với các cháu hơn.
Thì mình cũng biến hóa nó sang.
Quý vị và các bạn thân mến, để tìm hiểu rõ hơn thông tin về những chiếc cặp phao cứu sinh này.
Thì xin mời quý vị hãy cùng với chúng tôi trò chuyện với cô Đinh Thị Song Nga.
Người đã tham gia vào quá trình lên ý tưởng.
Cũng như là thực hiện dự án này.
Xin chào cô ạ.
rất vui khi ngày hôm nay cô đã được mình tham gia chương trình
Và câu hỏi đầu tiên cháu muốn đặt cho cô đó là.
Ý tưởng từ đâu cô lại quyết định là thực hiện những chiếc cặp phao cứu sinh này ạ?
Vào một buổi tối đầu tháng 10 năm 2006.
Gia đình tôi đang xem TV.
Vừa ăn cơm vừa xem tivi.
Trong chương trình thời sự có nói đến vụ đắm đò ở bến đò Chôm Lôm, Con Cuông, Nghệ An.
Trong vụ đắm đò thì có 19 cháu học sinh đã bị đuối nước.
Và trong đó thì có 3 gia đình mất cả hai con.
Phải nói là có một người ông mất 6 đứa cháu.
Trước một cái tổn thất rất là lớn như thế.
Thì tất cả nhà tôi bàng hoàng và cậu con trai của tôi đang ăn cơm.
Cậu ấy thốt lên.

Sao nhà mình làm được áo phao mà mình lại không làm cặp phao?
Rất là đơn giản.
Chỉ cần cho phao, tức là cho xốp vào một chiếc cặp thì nó sẽ thành cặp phao.
Thì làm sao mà các bạn chết đuối được?
Cả nhà tôi đều ồ lên và tất cả nhà hăm hở cùng nhau nghiên cứu để chế tạo ra chiếc áo phao.
Vậy là từ một câu chuyện đau thương mà cậu con trai của cô đã có ý tưởng.
Và từ đó thì gia đình mình đã thực hiện.
Vậy từ đó đến nay đã hơn 10 năm rồi.
Vậy thì lúc đầu mà khi cả gia đình bắt đầu thực hiện những chiếc cặp phao này thì có gặp khó khăn gì không ạ?
Chúng tôi gặp rất nhiều khó khăn bởi vì lúc ấy là chúng tôi chưa biết may cặp.
Thế thì để có được kỹ thuật may cặp thì chúng tôi cũng đã đi đến nhiều xưởng.
Và có nhiều, tức là các xưởng thì họ muốn giấu nghề, cho nên là họ, mặc dù chúng tôi là cũng đặt vấn đề là chuyển giao công nghệ.
Thế nhưng họ cũng không chuyển giao cho chúng tôi.
Và rất may là khi chúng tôi đang rất là lúng túng thì chúng tôi gặp một anh bạn.
Lúc ấy thì chúng tôi chưa quen biết đâu, nhưng về sau thì anh ấy là bạn của chúng tôi.
Anh ấy đã đồng ý chuyển giao miễn phí công nghệ may cặp cho chúng tôi.
Và từ đó thì chúng tôi sản xuất được những chiếc cặp phao rất là đẹp.
Vậy là chúng ta đã có thể chế tạo được những chiếc cặp phao rồi, đã làm được nên những chiếc cặp phao rồi.
Nhưng khi mà cô bắt đầu đưa những chiếc cặp phao này đến cho các em nhỏ ở những vùng sâu vùng xa như vậy.
Thì mọi người đón nhận như thế nào ạ? Cộng đồng ở đó đón nhận ra sao ạ?
Khi chúng tôi có chiếc cặp phao này thì chúng tôi cũng chưa tiếp cận được khách hàng ngay đâu.
Chưa tiếp cận được đến các cháu học sinh ngay đâu.
Chúng tôi mang chiếc cặp phao đi triển lãm tại hội chợ, gọi là hội chợ thiết bị công nghệ.
Năm ấy tổ chức tại Hà Nam, hay là gọi tắt là Techmart Hà Nam.
Thì khi chúng tôi.
Triển lãm như thế thì rất may là có một anh.
Anh ấy rất chú ý đến một cái chiếc cặp, đến chiếc cặp này.
Và khi tôi hỏi ra thì anh ấy chính là anh Thắng.
Anh ấy ở tuyên truyền, thông tin tin truyền thông của Bộ Khoa học Công nghệ.
Tôi cũng nhớ không chính xác lắm.
Nhưng anh ấy rất chú ý đến cái cặp này.
Và anh ấy đề nghị là tôi giới thiệu về chiếc cặp này.
Thế thì tôi nói với anh là.
Bây giờ để anh ấy tìm hiểu kỹ về cặp này.
Tốt nhất là em với anh ra sông cùng với con trai em.
Thế hôm đấy thì vợ chồng tôi cùng với con trai ra sông.
Cùng với một số người nữa là trong tổ truyền thông của anh Thắng.
Ra đấy thì tôi ra sông đáy thì tôi thuê một chiếc đò.
Và con trai tôi cùng mọi người lên chiếc đò ấy.
Ra tới giữa sông thì con trai tôi mặc chiếc cặp phao vào.
Đeo chiếc cặp phao vào.
Và cháu nhảy xuống dòng sông.
Tất cả mọi người đều chứng kiến là chiếc cà phao trông nhỏ nhắn như thế.
Nhưng mà đã làm cho cháu nổi lên trên mặt nước.
Mặc dù chân tay cháu không hề có một cái cử động gì để đẩy mình lên.
Tức là thả lỏng hoàn toàn.
Thì lúc ấy thì bác Thắng bác ấy thấy là cái chiếc cặp này rất là hay.
Và bác ấy đã đề nghị.
Là đưa đi thi ở tỉnh, ở huyện.
Sau đó, xin lỗi là ở tỉnh và ở toàn quốc.
Và cuối cùng là sang tận Đài Loan để thi.
Vậy thì từ đó chiếc cặp đã được cộng đồng đón nhận, được mọi người biết đến.
Và sau cái lần mà đi thi ở rất nhiều nơi như vậy.
Thì đến nay thì chiếc cặp đang được mọi người đón nhận như thế nào rồi ạ?
Sau khi thi ở Đài Loan ấy.
Thì chiếc cặp ấy không ngờ là ở trong nước thì chỉ được giải nhất thôi.
Nhưng sang Đài Loan thì.
Được ban tổ chức đánh giá cao.
Tức là được giải xuất sắc.
Và ba lần được đài truyền hình Đài Loan đến phỏng vấn đưa tin.
Thế sau khi về thì giới truyền thông của Việt Nam tổ chức một cuộc họp báo.
Cùng với quỹ ngày đấy tôi nhớ là bên Vifotec.
Là các bác ấy tổ chức một cuộc họp báo.
Từ đó thì rất nhiều doanh nghiệp biết đến.
Và đơn vị đầu tiên đặt hàng đó là Viettel.

Sau đó Viettel và Ngân hàng Liên Việt.
Sau đó thì đến các ngân hàng.
Rồi các tổ chức, các doanh nghiệp.
Họ đặt hàng tương đối nhiều.
Vậy thì lúc đó khi mà rất nhiều những chiếc cặp đã đến được tay các em nhỏ.
Lúc ấy tôi cảm thấy rất là vui.
Bởi vì khi các bạn học sinh đi học qua đò.
Mà được đeo cái cặp ấy thì.
Dù có đắn đo thế nào các bạn ấy.
Cũng không làm sao mà.
Tức là cũng không bị đuối nước nữa.
Tôi vui lắm.
Tất cả gia đình tôi đều vui.
Và chính những người.
Những đơn vị tổ chức mua cặp của chúng tôi.
Để tặng cho các cháu.
Họ cũng rất vui.
Tôi nhớ có một lần.
Một tổ chức nước ngoài.
Họ đi tặng cặp cho các cháu.
Có một ông người Mỹ.
Ông ấy rất là hứng thú với cái cặp này.
Và lần nào đi trao tặng thì ông cũng tranh.
Ông đòi là phải là ông đeo cho các cháu.
Ông làm việc ấy với một cái với.
Với cái.
Ông làm rất là hào hứng.
Và ông cảm thấy là rất thích thú với chiếc cặp này.
Trải qua bao khó khăn.
Cặp phao cứu sinh của công ty Nam Thăng Long của bà Nga.
Đã mở rộng lên 10% thị phần.
vào cuối năm hai nghìn mười bốn
Và tiến tới thị trường xuất khẩu mới.
Của một số quốc gia trên thế giới.
Cặp phao cứu sinh của công ty.
Giành được nhiều phần thưởng và danh hiệu.
Từ các tổ chức trong nước và quốc tế.
Công ty sản xuất hàng trăm nghìn sản phẩm áo phao.
Cặp phao và các sản phẩm chống lũ.
Cung cấp ra thị trường.
Tạo công ăn việc làm cho người dân địa phương.
Đặc biệt là những người khuyết tật trên địa bàn.
Tôi thì nói chung là cũng không.
Không được nhanh nhạy lắm.
Thì mọi người giúp đỡ thôi.
Rất là vui vẻ làm việc mà.
Với bà Nga.
Thì làm được bất cứ điều gì.
Giúp đỡ cho mọi người.
Đều mang lại niềm vui.
Và hạnh phúc.
cháu con được biết một thông tin đó là doanh nghiệp xã hội của cô
Thì những người làm việc ở đó.
Thì rất là nhiều đối tượng khác nhau.
Và không chỉ là có cả người lớn tuổi này.
Có cả những người đang đi làm.
Mà thậm chí là có cả những người khuyết tật nữa.
Thì cô có thể chia sẻ cho cháu một chút thông tin về vấn đề này được không ạ?
Khi tôi thành lập doanh nghiệp.
Tôi rất muốn là.
Doanh nghiệp của tôi.
Là một môi trường tốt.
Cho những người yếu thế.
Những người khuyết tật.
Để họ có thể phát triển.
Hết khả năng của họ.
Và họ có một môi trường rất là thân thiện.
Để họ không bị áp lực.
Về mọi mặt.
Nếu như những người khỏe mạnh.
Tìm đâu cũng được việc làm.
Có những người khuyết tật hoặc những người yếu thế.
Thì khi họ tìm việc làm.
Rất là khó khăn.
Và nhất là trong môi trường.
Công nghiệp năng động như hiện nay.
Thì những người yếu thế.
Hoặc là những người khuyết tật.
Hòa nhập rất là khó khăn.
Cho nên là tôi muốn tạo ra.
Một môi trường.
Họ có thể.
Hòa nhập với cộng đồng.
Và phát huy cao nhất.
Khả năng của họ.
Tôi rất vui.
Vì tôi đã làm được điều đó. Vâng.
Một câu chuyện rất là ý nghĩa.
Không chỉ là giúp cho các em nhỏ ở xa.
Mà lại còn.
Tạo ra công ăn việc làm.
cho những người dân địa phương
Đặc biệt là những người.
Có hoàn cảnh.
Hơi khó khăn một chút.
Đúng không ạ?
một lần nữa
Xin cảm ơn cô.
Về câu chuyện ngày hôm nay.
Quý vị và các bạn thân mến.
Vậy là với câu chuyện của cô Đinh Thị Song Nga.
Chúng ta đã thấy được rằng là.
Với một ý tưởng.
Với một điều rất đơn giản thôi.
Chiếc cặp phao cứu sinh đã ra đời.
Và từ đó.
Thì những em nhỏ ở vùng sâu vùng xa, vùng bão lũ.
Mà hàng năm.
Vẫn phải hứng chịu thiên tai.
Thì đã trở nên an toàn hơn.
Trên con đường đến trường.
Và hy vọng rằng.
Câu chuyện này.
Cũng đã đem đến niềm vui.
và những niềm hạnh phúc
Cho quý vị.
Trong chương trình ngày hôm nay.
Một lần nữa.
Cháu cảm ơn cô.
Vì những điều rất tuyệt vời.
Vừa chia sẻ.
Và hy vọng rằng là.
Chiếc cặp này.
Vẫn sẽ tiếp tục.
Tới được tay.
Nhiều nhiều em nhỏ hơn nữa.
Theo dõi của quý vị. Xin.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Những chương trình tiếp theo.